Ngày hôm nay 31 tháng 1 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì họp Ban Bí thư để đánh giá việc thực hiện chỉ thị số 40 của Ban Bí thư về tổ chức Tết năm 2020.
Xem xét quyết định về công tác cán bộ, tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành, cơ quan liên quan.
Phát biểu ý kiến kết luận cuộc họp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh các ngành các cấp.
Đã quán triệt triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 40 của Ban Bí thư và chỉ thị số 33 của Thủ tướng Chính phủ.
Với nhiều hình thức phong phú thiết thực để nhân dân phấn khởi đón Tết vui tươi, an toàn, lành mạnh, tiết kiệm, nghĩa tình.
Khơi dậy truyền thống tốt đẹp của dân tộc, bảo đảm mọi người mọi nhà đều được đón Tết đầm ấm.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị các cấp ủy Đảng.
Cần tập trung thực hiện ngay một số nhiệm vụ trọng tâm như sau.
Trước hết là chủ động tích cực và tập trung cao độ mọi điều kiện, phương tiện, đội ngũ thầy thuốc và các cấp các ngành.
Mọi biện pháp ngăn chặn tối đa, không để xảy ra dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng virus mới corona.
Không để lây lan, không để ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân và phát triển kinh tế xã hội.
Hai là tập trung cho sản xuất kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội, nhất là đối với các công trình trọng điểm.
Tranh thủ thời tiết đang thuận lợi để làm vụ chiêm xuân, tổ chức ra quân trồng cây theo lời kêu gọi của Bác Hồ.
Tổ chức các hoạt động lễ hội vui tươi, lành mạnh, tiết kiệm, văn hóa văn minh, ngăn chặn các tệ nạn mê tín, dị đoan, cờ bạc.
Ba là chuẩn bị và tổ chức thật tốt Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Tiếp tục thực hiện tốt công tác đối ngoại theo chương trình kế hoạch đã đề ra.
Làm tốt vai trò là Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới, toàn vẹn lãnh thổ, giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Bảo đảm cuộc sống bình yên của nhân dân.
Bốn là tổ chức các hoạt động thiết thực kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng và các ngày lễ lớn của đất nước.
Cũng tại hội nghị này, sau khi xem xét tờ trình của Ban Tổ chức Trung ương.
Ban Bí thư xem xét quyết định một số nhân sự thuộc thẩm quyền của Ban Bí thư.